Tại Hà Nội, đồng chí Uông Chu Lưu, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội đã tham dự lễ kỷ niệm 60 năm thành lập Trường Đại học Thủy Lợi và đón nhận huân chương lao động hạng nhất lần thứ hai.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước gửi tới các thế hệ thầy cô giáo, cán bộ, giảng viên, công nhân viên và học viên, sinh viên trường Đại học Thủy Lợi lời chúc mừng tốt đẹp nhất.
Đồng thời đánh giá cao những cố gắng vượt bậc của Đại học Thủy lợi trong những năm vừa qua.
Phó Chủ tịch Quốc hội đề nghị Đại học Thủy lợi tiếp tục phát huy những thành quả đã đạt được để hướng tới mục tiêu trở thành một đại học ứng dụng tiên tiến, đào tạo đa cấp đa ngành.
Một đại học hàng đầu trong khu vực về lĩnh vực thủy lợi, thủy điện, tài nguyên nước, môi trường, phòng tránh và giảm nhẹ thiên tai. Đặc biệt quan tâm đến vấn đề gắn đào tạo với nhu cầu của xã hội.
Cũng nhân dịp này, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường đã trao tặng huân chương lao động hạng 3 cho hiệu trưởng và các thầy cô Đại học Thủy lợi.
Đại diện Thành ủy Hà Nội cũng tặng bằng khen của Thành ủy Hà Nội cho Đại học Thủy Lợi.